Tại thành phố Cần Thơ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng với các bộ ngành trung ương làm việc với lãnh đạo 13 tỉnh thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Nhân dịp về dự mừng Tết cổ truyền Trôn Trần Nam Thờ Mây năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các bộ ngành trung ương và lãnh đạo các địa phương báo cáo tình hình phát triển kinh tế, văn hóa xã hội khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Giai đoạn 2016-2020, đồng thời đề xuất những giải pháp kiến nghị trong từng lĩnh vực để Thủ tướng cùng Chính phủ đề ra chủ trương chính sách phát triển chung của cả nước.
Đồng bằng sông Cửu Long là vùng cực Nam của Việt Nam, gồm một thành phố trực thuộc Trung ương và 12 tỉnh.
Với diện tích khoảng 4 triệu hecta, đồng bằng sông Cửu Long sản xuất 50% sản lượng lương thực, 65% sản lượng trái cây, 75% sản lượng thủy sản và đóng góp khoảng 20% GDP cả nước.
Hiện vẫn còn một số hạn chế tồn tại trong việc phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long như.